Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, ngày 19 tháng 12, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 đã khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Hội nghị vinh dự đón đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Quyết tâm triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết kết luận của các hội nghị trung ương khóa 13, nhất là các nghị quyết mới của Trung ương về phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh 6 vùng của đất nước.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, năm 2022, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, sự phối hợp chặt chẽ của các bộ, ngành, địa phương và nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân đã thể hiện quyết tâm chính trị rất cao, nỗ lực rất lớn, hành động quyết liệt, thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ công tác đã đề ra, tạo dấu ấn nổi bật so với những năm trước đây.
Tuy nhiên, tình hình thế giới, khu vực bên cạnh những thời cơ thuận lợi cũng đặt ra những khó khăn thách thức mới đối với nhiệm vụ công tác công an trong năm 2023.
Vì vậy, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 có nhiệm vụ kiểm điểm, đánh giá những kết quả đạt được, chưa đạt được và làm rõ những nguyên nhân.
Hạn chế trên các lĩnh vực công tác, rút ra những kinh nghiệm, phân tích, dự báo, bám sát xu hướng diễn biến của tình hình, thảo luận thống nhất các chủ trương giải pháp để làm tiền đề, cơ sở xác định phương hướng công tác công an năm 2023.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, nhất là những biện pháp thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 NQTVK.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, không ngừng đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Nội dung của hội nghị lần này là những vấn đề có ý nghĩa hết sức quan trọng, đề nghị các đại biểu tham dự hội nghị tập trung trí tuệ.
Nghiên cứu, thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ công tác trong năm 2023.